Hàng tấn chất thải chôn lấp trái phép vừa bị phát hiện tại chân đê cầu Lai Vu, phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương.
Điều này đã gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường tại đây.
Thời gian gần đây, theo phản ánh của người dân phường Ái Quốc, thành phố Hải Dương.
Có nhiều xe tải chở rác thải vào khu bãi chân cầu Lai Vu để chôn lấp.
Các xe tải này thường vận chuyển vào ban đêm nên khó bị phát hiện, làm môi trường nơi đây ngày càng ô nhiễm.
Nói chung là bây giờ đi thể dục ra ngoài này cũng không dám đi.
Nó mùi kinh lắm, các cháu bây giờ không biết chứ, không biết bao nhiêu xe mà những chai nước hóa chất ấy, chắc nó nhuộm vải hay nhuộm gì nó thải ra ngoài.
Việc đổ trộm chất thải, rác thải tại chân cầu Lai Vu đã được chính quyền địa phương phát hiện từ ngày 6 tháng 2.
Công an thành phố Hải Dương và phường Ái Quốc đã kiểm tra và lập biên bản xử phạt các lái xe chở đổ rác thải vào nơi đây.
Đối với Ủy ban phường đã giao cho công an phường.
Đội dân phòng sẽ đi tuần tra, mật phục và sẽ kiểm soát ngăn chặn.
Trước tình trạng trên, các cấp các ngành chức năng của tỉnh Hải Dương cần sớm có biện pháp xử lý nghiêm để trả lại môi trường trong sạch cho người dân nơi đây.